Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Trong đó có Trịnh Thành Công là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Cùng phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng đăng kiểm, phó trưởng phòng đăng kiểm và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể là việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi thì ngoài các khoản phí lệ phí theo quy định.
Các chủ phương tiện sẽ phải nộp trước số tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng cho đăng kiểm viên, kẹp tiền vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ, đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng và bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Đối với phương tiện không có tiền kèm theo hồ sơ đăng ký, đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn bằng cách kiểm tra kỹ phương tiện.
Để phát hiện lỗi và yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2022 cho đến tháng 9 năm 2022, mỗi ngày trung tâm đăng kiểm đã thu của các chủ phương tiện.
Số tiền từ 4 triệu cho đến 10 triệu đồng. Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền cho Trịnh Thành Công là giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 của Bộ luật hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.